Nhằm thiết thực kỷ niệm 127 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, ngày 19 tháng 5 năm 1890, ngày 19 tháng 5 năm 2000.
Chào mừng Đại hội đoàn các cấp và hưởng ứng tháng công nhân hai nghìn hai mươi.
Tối qua ngày 13 tháng 5 tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ tuyên dương.
Người thợ trẻ giỏi toàn quốc lần thứ 8 năm hai nghìn mười chín.
Đến dự có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đây là giải thưởng nhằm tôn vinh, khen thưởng những người thợ trẻ có tay nghề cao.
Có thành tích xuất sắc trong lao động, có giải pháp sáng tạo được áp dụng trong sản xuất đem lại hiệu quả kinh tế và xã hội.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã ghi nhận.
Và đánh giá rất cao ý nghĩa của Liên hoan người thợ trẻ giỏi hàng năm do Trung ương Đoàn tổ chức.
Đã có sức lan tỏa lớn và tạo được hiệu ứng trong toàn xã hội.
Đồng thời đồng chí cũng tin tưởng thế hệ trẻ hôm nay với tinh thần sung kích, tình nguyện, sáng tạo.
Sẽ tiếp tục kế thừa, tiếp thu tinh hoa văn hóa và thành tiệu khoa học công nghệ của nhân loại.
Thông qua học tập, lao động và rèn luyện, ngày càng hoàn thiện mình.
Thật sự là lớp người mới có tâm trong, rèn trí sáng, sống có ước mơ hoài bão.
Có nghề nghiệp vững vàng để cống hiến cho Tổ quốc, cho nhân dân.